Covid-19 và khỏi bệnh là vấn đề không còn xa lạ với nhiều người cho đến thời điểm hiện tại. Trường hợp cụ thể, một gia đình có 4 người đều mắc Covid-19, nhưng mỗi người lại có triệu chứng, thời gian khỏi bệnh và di chứng hậu Covid-19 không giống nhau. Vậy thời gian hồi phục của mỗi người khác nhau là do đâu? Sau đây là lý giải của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Văn Giáp, Phó Giám đốc Trung tâm Hô hấp Bệnh viện Bạch Mai. Tiến sĩ Vũ Văn Giáp chia sẻ, chúng.

Nhất để phòng Covid-19. Ngoài ra, mỗi trường hợp cơ địa khác nhau sẽ có nguy cơ mắc, diễn tiến nặng hay di chứng không giống nhau.
Hầu hết người nhiễm nCoV khỏi hoàn toàn, chỉ một số ít gặp phải tình trạng hậu COVID-19, nhưng thường sẽ phục hồi theo thời gian.
Người bệnh có các triệu chứng kéo dài ít nhất 2 tháng và không thể giải thích bằng bất kỳ chẩn đoán nào khác.
Nếu người thân vẫn còn di chứng của Covid-19 trên một tháng, bạn có thể khuyên họ đến các cơ sở y tế để thăm khám điều trị kịp thời.
Tóm lại, việc mỗi F có một biểu hiện bệnh.
Thời gian điều trị và có thể gặp triệu chứng hậu Covid-19 khác nhau là do thể trạng, cơ địa, sức đề kháng của mỗi người.
Đồng thời, sự khác biệt này cũng do sự bảo vệ của vaccine COVID-19, lá chắn hữu hiệu để hạn chế diễn biến bệnh nặng cũng như giảm rủi ro lây nhiễm cho bản thân và cộng đồng.
Do đó, hãy cùng gia đình tham gia tiêm chủng đủ mũi vaccine để đạt được tối ưu hiệu quả phòng bệnh quý vị nhé.